Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, Bộ đội biên phòng Cao Bằng vừa tiếp nhận hai đối tượng có lệnh truy nã do đại đội quản lý biên giới Long Châu, khu tự trị dân tộc Choang của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc trao trả.
Hai đối tượng là Phạm Tùng Khánh sinh năm 1990 trú tại huyện Quỳ Châu và Lô Thanh Hải trú tại huyện Quế Phong của tỉnh Nghệ An, bỏ trốn khỏi nơi cư trú vào ngày 25 tháng 7 năm 2000.
Đang bị công an tỉnh Nghệ An phát lệnh truy nã với tội danh giết người.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã hoàn chỉnh các thủ tục bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Nghệ An để xử lý theo quy định.